Do ảnh hưởng của giải mưa rông đi qua khu vực kết hợp với hội tụ gió ở tầng khí quyển mực 1.500 m.
Nên khu vực Bắc Bộ từ chiều tối nay sang đến ngày mai sẽ có mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi mưa rất to và rông. Người dân cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ ngập úng ở vùng trũng thấp, sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Mưa tập trung nhiều vào thời điểm chiều tối và đêm.
Trong ngày sẽ vẫn có những khoảng thời gian gián đoạn mưa và có nắng đan xen.
Do đó nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến ở ngưỡng 30 ba mươi ba độ vào trưa chiều.
Tại các tỉnh Trung Bộ, do giải mưa rông dịch chuyển lên phía Bắc nên mưa chỉ còn diễn ra vào chiều tối và đêm.
Tập trung ở các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong cơn rông có thể kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Còn trưa chiều có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất từ 31 đến ba mươi.
Gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục có mưa rông nhiều nơi.
Vào thời điểm chiều tối.
Cục bộ có mưa to và có thể xuất hiện mưa rông mạnh.
Trong cơn rông tiềm ẩn nguy cơ về lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ phổ biến ở ngưỡng 26 hai mươi 29 độ tại vùng cao Tây Nguyên.
Và từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn ở khu vực Nam Bộ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Khu vực Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10.
Km trong mưa. Trong mưa rông.
Có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội.
Tại đây có lúc có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Độ từ 24 đến 33 độ.